Tại Đắk Lắk, do ảnh hưởng của cơn bão số 12 kết hợp với mưa lớn trong những ngày qua đã làm cho mố cầu treo Buôn Khóa bắc qua sông Ea Krông Bông, xã Cư Pui, huyện Krông Bông bị đổ sập hoàn toàn, cô lập 6 thôn với gần 1.200 hộ dân.
Để bảo đảm an toàn cho người dân và học sinh, chính quyền địa phương đã cấm người dân và học sinh lưu thông qua cầu treo này.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương đã cấm, nhưng một số người dân vẫn bất chấp nguy hiểm, bắc thang trèo lên để qua cầu.
Nhiều người đi chứ, vẫn nhiều người đi. Ý là đêm thì 7, 8 giờ người ta vẫn đi mà người ta để xe đây. Người ta có cổ, người ta đi qua bên nhà. Đi thì đi chứ đi thì quá nguy hiểm luôn chứ.
Đi rất nguy hiểm, nói chung là đi lại rất nguy hiểm, họ bắt cầu thang phải đi lại, mà không bắt cầu thang là họ không có đường để đi, bắt buộc phải đi.
Tình trạng nguy hiểm là rất hết sức là nguy hiểm vì cầu thang là không phải là gọi là dễ đi.
cầu treo buôn khóa là con đường huyết mạch phục vụ nhu cầu đi lại học tập vận chuyển hàng hóa của các thôn
Cầu treo Buôn Khóa là con đường huyết mạch phục vụ nhu cầu đi lại, học tập, vận chuyển hàng hóa của các thôn.
Ea Uôi, Ea Lang, Chu Rang, Chư Tê, Ea Ba, Ea Rớt tới trung tâm xã Chư Pui. Vì vậy, chính quyền địa phương và cơ quan chức năng cần nhanh chóng có biện pháp khắc phục sự cố nhằm bảo đảm an toàn cho việc lưu thông của người dân và học sinh.
Sau cái bão số 12 thì đến nay thì trên địa bàn xã cũng thường xuyên xảy ra mưa lớn. Cụ thể như ngày hôm nay, tại cái vị trí sạt lở cầu treo này cũng đã bị ngập nước.
Và cầu treo tại thôn Buôn Chi Râm cũng đã bị ngập.
Vì vậy là bà con của 6 thôn trong A Rớt đến nay là đang cô lập, không có đường ra trung tâm xã. Học sinh ngày hôm nay là phải nghỉ học, không đi học được.
Với cái thực trạng khó khăn như vậy thì về phía địa phương cũng kiến nghị với các cấp sớm quan tâm tạo điều kiện, bố trí kinh phí để sửa chữa lại cầu treo Buôn Khóa A Lan để tạo điều kiện thuận lợi cho bà con và học sinh đi lại.

Lớn vẫn đang diễn ra trên địa bàn huyện Krông Bông, khiến nước các sông suối dâng cao, làm ngập lụt cục bộ một số diện tích hoa màu của người dân và sạt lở tỉnh lộ 12, đoạn qua thôn 9, xã Hòa Lễ, huyện Krông Bông.
Chính quyền địa phương khuyến cáo người dân chủ động cập nhật thông tin về mưa lũ, có biện pháp phòng tránh bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.